Bất ngờ mất lái tông mạnh vào bên phụ xe ô tô 4 chỗ dạy lái của một trung tâm dạy nghề trên địa bàn tỉnh Đắk Nông lưu thông theo chiều ngược lại.
Lúc này trên xe dạy lái một nữ học viên đang thực hành, bên cạnh có sự hướng dẫn của thầy giáo Y Quyên trú tại huyện Đắc Minh.
Cú tông mạnh đã khiến cho thầy giáo Ewin bị thương, được người dân đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong.
Nữ học viên bị thương nhẹ, riêng tài xế xe CX-5 cũng bị thương, được người dân hỗ trợ đưa đi bệnh viện.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh 20 giờ. Ngay sau đây xin mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV.